Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Lộc.
Cư trú tại khóm Đông Thịnh 2, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, do thiếu nợ từ việc chơi game bắn cá.
Nên chiều ngày 24 tháng 5, Lộc thuê xe ôm đi từ thành phố Long Xuyên đến thị trấn Núi Sập.
Và mang theo nhiều công cụ như đoàn, ống điếu để tìm xe lấy trộm.
Khi đến khu vực ấp Trung Bình, xã Thoại Giang, phát hiện một xe mô tô đậu.
Trong sân nhà của người dân không có người trông coi, Lộc đã dùng công cụ đem theo.
Mở khóa xe và điều khiển phương tiện bỏ trốn.
Tuy nhiên khi đến địa bàn xã Vĩnh Trạch, lực lượng công an xã Vĩnh Trạch.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, nhận thấy Lộc có biểu hiện nghi vấn.
Nên yêu cầu kiểm tra, Lộc đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Được biết Lồng từng có một tiền án về hành vi trộm cắp tài sản.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thái Bình đã truy bắt thành công.
Đối tượng truy nã Nguyễn Đặng Ngân, sinh năm 1945, quê quán tại xã Quỳnh Hồng.
Huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình sau 25 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, Nguyễn Đặng Ngân nguyên là phó ban tài chính xã Quỳnh Hồng.
Bị công an tỉnh Thái Bình truy nã về tội tham ô tài sản và cố ý làm trái quy định.
Của nhà nước trong quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi bị khởi tố, đối tượng Ngân đã lẩn trốn tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đổi tên thành Nguyễn Văn Nhân. Ngay sau khi nắm được thông tin.
Sự phối hợp của công an tỉnh Lâm Đồng, tổ công tác đã tiến hành bắt giữ thành công.
Đối tượng đảm bảo an toàn.
Bất ngờ kiểm tra nhiều công ty trên địa bàn thành phố, Cục Quản lý thị trường.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện hàng trăm nghìn sản phẩm mỹ phẩm.
Thực phẩm chức năng nghi là nhập lậu.
Kiểm tra kho rộng gần 500 m hai của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ com.
Tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú.
Lực lượng chức năng phát hiện hơn 100.000 sản phẩm bao gồm mỹ phẩm.
Son, nước tẩy trang nghi nhập lậu.
Chủ kho hàng cho biết chưa đăng ký giấy phép kinh doanh và thừa nhận số hàng.
Mua trôi nổi trên thị trường, toàn bộ sản phẩm có giá trị khoảng 6 tỷ đồng.
Cũng trong ngày 27 tháng 5, đội 3 Cục Quản lý Thị trường đã kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Cùng hai kho hàng của một công ty nằm tại hẻm 43 Thành Thái, quận 10.
Phát hiện nhiều sản phẩm thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, sữa bột không rõ nguồn gốc.
Nghi là nhập lậu. Các mặt hàng trên đều bị lực lượng chức năng tạm giữ để điều tra làm rõ.
Rông sét, lốc xoáy bất thường xảy ra tại địa bàn thành phố.
Tại địa bàn Thừa Thiên Huế thì đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng về người, nhà cửa.
Tài sản của người dân.
Đến chiều ngày hôm nay 28 tháng 5, chính quyền thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền.
Cùng với người dân và lực lượng chức năng tiếp tục khắc phục hậu quả của trận mưa lớn.
Kèm lốc xoáy kéo dài gần 2 giờ đồng hồ.
Nhiều ngôi nhà, hàng quán bị tốc mái, công trình công cộng, cây xanh.
Cột đèn giao thông gãy đổ, đường xá bị ách tắc.
Trong khi đó, tại thị xã Hương Trà và huyện Quảng Điền, rông sét đã làm hai người dân tử vong.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.
Các phòng nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với công an quận Bình Tân.
Điều tra nghi vấn bạo hành trẻ em dẫn đến tử vong.
Trước đó sáng ngày 27 tháng 5, một phụ nữ 37 tuổi trú tại quận Bình Tân.
Giao con mình là cháu bé 1 tuổi cho người phụ nữ trông giữ như mọi ngày.
Đến 9 giờ 45 phút cùng ngày, người trông bé gọi cho mẹ cháu bé nói cháu bị ho, ọc sữa và cơ thể tím tái.
Cháu bé được đưa đến bệnh viện cấp cứu ngay sau đó nhưng cháu tử vong.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy cháu bé bị đa chấn thương vùng bụng, nghi do bạo hành.
Qua lấy lời khai, người trông cháu bé khai nhận do cháu bé bị ói, ọc sữa.
Nên đã dùng tay đánh nhiều cái vào vùng bụng cháu. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định điều động hiệu trưởng.
Trường Đại học An ninh Nhân dân, giữ chức vụ Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đồng thời bổ nhiệm hiệu trưởng mới đối với trường Đại học An ninh Nhân dân.
Theo đó, Thiếu tướng Phan Xuân Tuy, Hiệu trưởng Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Được điều động giữ chức vụ Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân kể từ ngày 1.
Đồng thời, Thiếu tướng Đoàn Minh Lý, Phó Cục trưởng Cục An ninh Nội địa được bổ nhiệm giữ chức vụ.
hiệu trưởng trường đại học an ninh nhân dân kể từ ngày một sáu hai nghìn hai mươi hai
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao các quyết định.
Về công tác cán bộ đối với hai đồng chí Phan Xuân Tuy và Đoàn Minh Lý.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, đồng chí Trần Quốc Tỏ chúc mừng Đảng ủy Ban Giám hiệu Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Và chúc mừng đối với hai đồng chí đã được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Tin tưởng trong vai trò mới, tân hiệu trưởng trường Đại học An ninh Nhân dân sẽ không ngừng phấn đấu.
Tiếp tục rèn luyện, phát huy kinh nghiệm và trải nghiệm của bản thân để xây dựng đơn vị trong sạch.
Vững mạnh, tiêu biểu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Chiều nay 28 tháng 5, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân năm 2022.
Đây là khóa huấn luyện đầu tiên của Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 tại khu vực miền Trung.
Năm 2022, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 đã tiếp nhận và huấn luyện 1.558 chiến sĩ.
Trong đó tiểu đoàn 3 tại khu vực miền Trung.
Tiếp nhận 353 chiến sĩ được quản lý và bố trí huấn luyện tại xã Bình Phục, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Sau 3 tháng huấn luyện, sức khỏe, đạo đức, nhận thức và ý thức tổ chức kỷ luật của các chiến sĩ được nâng lên.
Đảm bảo đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chiến đấu trong lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, nắm chắc và sử dụng thành thạo các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ được trang bị trong lực lượng công an nhân dân.
Kết quả công tác huấn luyện được lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động ghi nhận, đánh giá cao.
Kết thúc khóa huấn luyện, 100% chiến sĩ đạt yêu cầu, trong đó hơn 83% đạt khá giỏi.
Qua thời gian đào tạo với kết quả tốt, các chiến sĩ đều đã sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Đây là nguồn nhân lực sẽ bổ sung thêm vào đội ngũ cảnh sát cơ động có chất lượng cao.
Góp phần ngăn ngừa hoạt động của các loại tội phạm, đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Cũng trong ngày hôm nay, Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đóng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Và tiểu đoàn 3 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ đóng quân tại tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện 160 công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia trong lực lượng công an nhân dân năm 2022.
Tại buổi lễ bế giảng.
Lãnh đạo Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đã biểu dương các chiến sĩ mới trong thời gian huấn luyện đã khắc phục mọi khó khăn gian khổ.
Vượt qua mọi thử thách để đạt thành tích cao nhất trong học tập và rèn luyện.
Bên cạnh đó đã nắm vững những kiến thức cơ bản về công tác công an, những bài học nghiệp vụ, kỹ chiến thuật, quân sự võ thuật.
Để vận dụng vào quá trình công tác sau khi kết thúc khóa huấn luyện về các đơn vị mới.
Kết quả có 100% chiến sĩ đạt yêu cầu, trong đó có 80% đạt loại khá giỏi.
Tại Quảng Ngãi, sau 3 tháng huấn luyện theo chương trình khung của Bộ Công an, hơn 190 chiến sĩ đã hoàn thành chương trình huấn luyện.
Với các nội dung kiến thức cơ bản về chính trị, pháp luật, nghiệp vụ, điều lệnh, quân sự, võ thuật, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Ngoài chương trình khung huấn luyện, đơn vị còn tổ chức cho chiến sĩ mới huấn luyện ngoại khóa.
Như huấn luyện kết hợp rèn luyện thể lực theo 4 nội dung chiến sĩ công an khỏe, tổ chức các môn bóng đá, bóng chuyền, hành quân rèn luyện.
Kết quả, 100% các chiến sĩ đều đạt yêu cầu huấn luyện và được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cấp chứng chỉ hoàn thành chương trình huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ trong lực lượng công an nhân dân.